Theo thông tin từ Bộ Tài chính, Chính phủ vừa đồng ý với đề xuất áp dụng một số chính sách ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp đối với doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Đề xuất trên được đưa vào dự thảo nghị quyết để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Nếu được thông qua, Chính phủ sẽ trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Đề xuất của Bộ Tài chính đã đưa ra các mức giảm cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ xuống mức 15 đến 17% thay vì mức 20% như hiện nay.
Theo đó, thuế suất 15% áp dụng đối với doanh nghiệp có tổng doanh thu năm dưới 3 tỷ đồng và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bình quân năm không quá 10 người.
Thuế suất 17% áp dụng đối với doanh nghiệp có tổng doanh thu năm từ 3 tỷ đồng đến dưới 50 tỷ đồng và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bình quân năm không quá 100 người.
Bộ Tài chính cũng đề xuất miễn thuế thu nhập doanh nghiệp trong 2 năm liên tục kể từ khi có thu nhập chịu thuế.
Đối với trường hợp doanh nghiệp siêu nhỏ và nhỏ nêu trên.
Được thành lập mới từ hộ kinh doanh.